Hôm nay 16 tháng 7 tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Ban Bí thư họp xem xét thi hành kỷ luật đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Và đồng chí Nguyễn Hồng Trường, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Sau khi xem xét tờ trình số 214 ngày 12 tháng 7 năm 2019 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ban Bí thư nhận thấy.
đối với ban cán sự đảng bộ giao thông vận tải nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu
Đã vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc của Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Và quy định số 172 ngày bảy tháng 3 năm 2013 của Bộ Chính trị.
Ban hành nghị quyết trái với chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong thực hiện cổ phần hóa, tái cơ cấu và thoái vốn nhà nước.
Tại các doanh nghiệp, đơn vị thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Và trong thực hiện một số dự án đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông.
Tại Tổng Công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Nhiệm kỳ 2011-2016 là nghiêm trọng, làm thiệt hại và thất thoát lớn tiền, tài sản của nhà nước.
Để nhiều cán bộ đảng viên bị xử lý kỷ luật, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và ngành giao thông vận tải.
Căn cứ quy định số 07 ngày 28 tháng 8 năm 2018 của Bộ Chính trị về xử lý tổ chức đảng vi phạm.
Nội dung, tính chất, mức độ hậu quả của vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Nhiệm kỳ 2011-2016 bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với đồng chí Nguyễn Hồng Trường, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng, Trưởng Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp Bộ Giao thông Vận tải.
Đồng chí cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Chịu trách nhiệm cá nhân về ký các quyết định phê duyệt giá trị doanh nghiệp, phương án cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước.
Tại nhiều doanh nghiệp, đơn vị thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Đề nghị Thủ tướng Chính phủ phê duyệt phương án cổ phần hóa cho cổ phần hóa không đúng với thẩm quyền.
Vi phạm các quy định của pháp luật về cổ phần hóa, quản lý vốn tại các doanh nghiệp.
Đồng ý cho Tổng công ty Hàng không Việt Nam thực hiện một số hoạt động không đúng với quy định của Luật Doanh nghiệp năm 2000.
Và các quy định của chính phủ, thiếu kiểm tra để các doanh nghiệp được phân công phụ trách vi phạm khuyết điểm gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Quá trình kiểm điểm, đồng chí Nguyễn Hồng Trường đã nhận thức rõ vi phạm và trách nhiệm của mình trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được phân công.
Vi phạm khuyết điểm của đồng chí Nguyễn Hồng Trường là nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, ngành giao thông vận tải và cá nhân đồng chí.
Căn cứ quy định số 102 ngày 15 tháng 12 năm 2017 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, xét nội dung, tính chất, mức độ hậu quả các vi phạm và quá trình công tác.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Hồng Trường bằng hình thức cách chức Ủy viên Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải, nhiệm kỳ.
Ban Bí thư yêu cầu cấp có thẩm quyền xử lý kỷ luật về hành chính đối với đồng chí Nguyễn Hồng Trường, đồng bộ với xử lý kỷ luật về Đảng.